Kính chào quý vị và các bạn.
Hôm qua tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì họp thường trực Chính phủ.
đánh giá tình hình tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
2022, triển khai các nhiệm vụ trọng tâm sau Tết và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cuộc họp khẳng định cả nước cơ bản đạt các mục tiêu trong việc tổ chức đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Theo báo cáo tổng hợp của Văn phòng Chính phủ, trong dịp Tết Nguyên đán.
Tình hình giao thông trên toàn quốc được bảo đảm ổn định trong 3 ngày nghỉ.
Tết vừa qua, tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba mặt, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên cả nước ổn định.
Không có diễn biến bất thường, không xảy ra các vụ việc phức tạp, đặc biệt nghiêm trọng.
Đáng chú ý, công tác phòng chống dịch COVID-19 được quan tâm, tập trung.
Trong 5 ngày nghỉ Tết, trung bình mỗi ngày cả nước ghi nhận khoảng 12.200 ca mắc.
và 100 ca tử vong do COVID-19, thấp đáng kể so với tuần trước đó.
Thực hiện chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân năm 2022.
Trong các ngày từ 29 tháng 1 đến mùng 2 tháng 2.
Cả nước tiêm chủng được hơn 782 liều vaccine tại 30 tỉnh thành phố.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Cả nước cơ bản đạt được các mục tiêu tổ chức đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
An ninh, an toàn, an dân, an sinh xã hội.
Người dân đón Tết nghĩa tình, tri ân, vui tươi, lành mạnh, tiết kiệm.
Phù hợp với tình hình, không để ai, gia đình nào không có Tết.
Về nhiệm vụ sau Tết và thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành.
Vui xuân mới không quên nhiệm vụ mới.
Thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm sau Tết Nguyên đán và quý I năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, tiếp tục phòng chống thật tốt dịch COVID-19.
Trong đó có chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân năm 2022.
Từ mùng 7 đến 14 tháng 2, tổ chức mở cửa trường học trở lại trên toàn quốc.
Ở tất cả các cấp học, đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả, hợp lý.
Chuẩn bị thật tốt, phấn đấu hết tháng 3 và chậm nhất là 30 tháng 4.
Mở cửa du lịch trở lại an toàn, khoa học, hiệu quả, hợp lý.
Tiếp tục giữ vững an ninh an toàn và an dân để phục vụ cho việc kiểm soát dịch bệnh.
Phục hồi nhanh và phát triển kinh tế bền vững.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết từ ngày 30 tháng Chạp đến mùng 3 Tết.
Cả nước xảy ra 87 vụ tai nạn giao thông, làm chết 51 người, bị thương 52 người.
Hầu hết là xảy ra trên đường bộ.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ tai nạn giảm.
Vụ giảm 7 người chết và giảm 4 người bị thương.
So với cùng kỳ Tết 2020, giảm 20 vụ, 28 người chết và 41 người bị thương.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 4.320 trường hợp.
Phạt tiền 2,6 tỷ đồng, tạm giữ 20 xe ô tô, hơn 1.500 xe máy.
Tước gần 280 giấy phép lái xe các loại, gần 1.900 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Cao tốc đang bố trí quân số trực 100% trong những ngày nghỉ còn lại của Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Để mọi người mọi nhà được tận hưởng niềm vui mùa xuân trong không khí yên bình.
Lực lượng công an đã gác lại những nỗi niềm riêng, nỗ lực hết mình bảo đảm an ninh trật tự.
Ghi nhận tại tỉnh Bình Định.
Quảng trường trung tâm thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định là nơi luôn tập trung.
Đông người trong những ngày Tết vừa qua.
Phần lớn người dân ở Quy Nhơn và các địa phương lân cận chọn nơi này để tận hưởng không khí mùa xuân.
Xem linh vật Nhâm Dần. Gạt hết mọi phiền lo, mọi người cùng cầu chúc một năm mới nhiều sức khỏe và may mắn.
Quyết tâm vượt qua và chiến thắng đại dịch. Hiện tại bây giờ thành phố rất là đẹp và bình yên. Hiện.
Dịp Tết, một trong những vấn nạn là tình trạng mua bán, sử dụng pháo nổ trái quy định. Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ công an ở cơ sở phải ngày đêm tuần tra địa bàn để kịp thời phát hiện và bắt giữ.
Trật tự an toàn giao thông trong 5 ngày nghỉ Tết trên địa bàn tỉnh Cà Mau luôn được đảm bảo tốt.
Trong 5 ngày Tết từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 4 tháng 2 năm 2021, tức ngày 29 đến ngày 4 Tết.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh được đảm bảo ổn định, không xảy ra vụ việc phức tạp.
Hoạt động tội phạm và tệ nạn xã hội được kịp thời phát hiện, triệt xóa.
Trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng có chuyển biến tích cực.
Đặc biệt trong đêm giao thừa trên địa bàn tỉnh không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ.
Cũng như đua xe trái phép. Lực lượng công an toàn tỉnh đã phát hiện 10 vụ, 18 đối tượng vi phạm.
Về trật tự xã hội, phát hiện triệt xóa 21 vụ tệ nạn xã hội như đá gà, đánh bài.
Lắc bầu cua ăn tiền liên quan đến 180 đối tượng, xử phạt 9 vụ 78 đối tượng với số tiền hơn 100 triệu đồng.
Đang xử lý 12 vụ, phát hiện 2 vụ, 3 đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong 4 ngày Tết, lực lượng cảnh sát.
Giao thông trong toàn tỉnh Cà Mau đã tăng cường lập các tổ công tác.
Tổ tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, nhất là các địa bàn cơ sở.
Qua đó kiểm tra xử lý hơn 675 trường hợp vi phạm, xử phạt hành chính 357 trường hợp.
Với số tiền là hơn 600 triệu đồng, tạm giữ 306 xe, tước 44 giấy phép lái xe.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở hơn 700 trường hợp xe mô tô, ô tô đậu đỗ sai quy định.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ngày mùng 3 tháng 2 tức mùng 3 Tết, lượng người du khách đổ về Sapa, Lào Cai.
Đã xảy ra ùn tắc cục bộ tại một số tuyến đường.
Theo ghi nhận của phóng viên, hiện tượng ùn tắc cục bộ xảy ra từ khoảng 9 giờ.
Ngày 3 tháng 2 trên các tuyến đường trung tâm thị xã Sapa như Xuân Viên, Thạch Sơn.
Phan Xipang, Cầu Mây, Mường Hoa và Cát Cát.
Từ 14 h đến 16 h một số tuyến đường ùn tắc kéo dài hơn 1 km.
Ngay sau khi xảy ra hiện tượng tắc nghẽn giao thông.
Đội cảnh sát giao thông công an thị xã Sapa đã có mặt tiến hành phân làn đường.
Chỉ dẫn các phương tiện giao thông và nhanh chóng thông làn.
Giảm thiểu hiện tượng ùn tắc cục bộ, đặc biệt tại khu vực trung tâm thị xã Sapa.
Theo số liệu thống kê của đội cảnh sát giao thông công an thị xã Sapa.
Trong ngày mùng 3 Tết đã có hơn 4.000 lượt xe phương tiện đi đến du xuân tại đây.
Dự báo trong những ngày tiếp theo của kỳ nghỉ Tết này.
Các phương tiện giao thông sẽ tiếp tục đổ bộ về Lào Cai và Sapa với số lượng lớn.
Các ngành chức năng của địa phương đã bố trí lực lượng, tổ chức thực hiện kế hoạch.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Các lực lượng chức năng lưu ý cùng với việc cẩn trọng điều khiển phương tiện.
Trong điều kiện thời tiết sương mù, mưa gió.
Người dân cần tuân thủ các quy định về đậu đỗ luồng tuyến khi tới Sapa.
Góp phần hạn chế tình trạng ách tắc tại khu điểm du lịch trên địa bàn.
Còn vào sáng ngày hôm nay, do triều cường dâng cao nên hàng nghìn người dân và phương tiện.
Đã gặp nhiều khó khăn khi lưu thông trên quốc lộ 53 đoạn qua địa phận ấp An Hiệp.
Xã Long An, huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Theo ghi nhận vào sáng ngày hôm nay, khoảng 800 mét đường giao thông trên quốc lộ 53.
Đoạn khu vực trên đã bị chìm sâu trong nước, có đoạn ngập sâu gần nửa mét.
Do mực nước lên cao vào giờ cao điểm khoảng 7 giờ sáng nên có rất nhiều.
Phương tiện như là xe mô tô lưu thông không được, có nhiều người cố gắng chạy qua.
Nhưng đã bị chết máy phải dẫn bộ.
Đây là khu vực thường xuyên bị ngập nước mỗi khi triều cường dâng cao.
Theo đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ thì những ngày qua mực nước.
Tại hầu hết các trạm vùng hạ lưu lên rất nhanh và ở mức cao.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông tin báo chí liên quan đến những chỉ đạo của Chính phủ.
Trong việc mua, tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
theo đó thì bộ y tế đã đặt thông tin cho bộ y tế
Trì phối hợp với các cơ quan địa phương khẩn trương hoàn thiện.
chương trình phòng chống dịch covid mười chín giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trình Chính phủ xem xét ban hành trong tháng 2 năm 2024.
Triển khai khẩn trương mua tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Theo nghị quyết riêng của Chính phủ, tiếp tục cập nhật, sửa đổi, bổ sung.
Hoàn thiện các quy trình phác đồ, theo dõi y tế, chăm sóc, điều trị.
Tại nhà đối với các trường hợp nhiễm covid 19, các ca bệnh nhẹ.
Trường hợp tiếp xúc gần. Tiếp tục theo dõi sát sao, chủ động nắm chắc.
Dự báo diễn biến của dịch, tuyệt đối không chủ quan, không để bị động bất ngờ.
Trong ứng phó với biến thể Omicron và các biến thể mới.
Chịu trách nhiệm cung ứng đầy đủ vaccine phòng covid mười chín.
63 trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông đi học trực tiếp bắt đầu.
Trong khoảng thời gian từ ngày mùng 7 đến ngày 14 tháng 2.
Thông tin từ Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết bộ này đã có những chỉ đạo.
Ráo riết cho việc đi học trở lại, trong đó thông tin cập nhật về.
Mở cửa trường học cụ thể như sau.
Các trường học cao đẳng đã lên kế hoạch cho sinh viên.
Học viên đi học trở lại trong tháng 2 năm 2022.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông đi học trực tiếp bắt đầu.
Trong khoảng thời gian từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh.
Bậc mầm non, tiểu học quay trở lại trường học trực tiếp.
Trong tháng 2 và tháng 3.
Nơi còn lại là thủ đô Hà Nội, tỉnh Bình Dương và tỉnh Đồng Nai.
Đã lên kế hoạch đưa học sinh quay trở lại trường học.
Nhưng chưa ấn định thời gian cụ thể.
Ngay sau Tết, Bộ Giáo dục Đào tạo có kế hoạch kiểm tra.
Tình hình chuẩn bị tổ chức cho học sinh sinh viên.
Quay trở lại trường học tại một số.